Theo thông tin mới nhất, vụ nổ súng tại trung tâm thương mại cao cấp Siam Paragon ở thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đã khiến hai người thiệt mạng và 5 người khác bị thương, trong đó một người mang quốc tịch Trung Quốc và một người mang quốc tịch Myanmar thiệt mạng.
Hai trong số 5 người bị thương cũng là người nước ngoài, gồm một nam giới người Trung Quốc và một phụ nữ người Lào.
Nghi phạm vụ xả súng là một thiếu niên nam 14 tuổi và đã được đưa đến đồn cảnh sát Pathumwan để thẩm vấn.
Thiếu niên này trước đây đã được điều trị các vấn đề về sức khỏe tâm thần tại bệnh viện Rajavithi.
Tại đồn cảnh sát, nghi phạm có biểu hiện sợ sệt và hoang tưởng, nói rằng cậu đã nghe thấy nhiều giọng nói bảo mình phải bắn người.
Nghi phạm được cho là một sinh viên một trường tư ở Bangkok và nghiện trò chơi điện tử.
Khi khám xét phòng của thiếu niên này tại nhà, cảnh sát đã tìm thấy nhiều viên đạn, trong đó có 49 viên đạn 9 ly và 15 viên đạn đã qua sử dụng với nhiều kích cỡ khác nhau.
Cảnh sát cũng tìm thấy trên điện thoại của nghi phạm có video vi phạm nghi phạm.
cảnh sát cũng tìm thấy trên điện thoại của nghi phạm có video vi phạm